Vào lúc 23 h 30 phút ngày 21 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra tại ngã tư vòng xoay Hàng Xanh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, làm cho một người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Theo người dân chứng kiến, vào thời gian trên, ô tô biển kiểm soát 51F 27910 do một phụ nữ điều khiển.
Lưu thông theo hướng đường Điện Biên Phủ quận 1 về cầu Sài Gòn quận 2 đã bất ngờ lao nhanh, đâm liên tiếp vào nhiều xe máy và xe taxi đang dừng đèn đỏ tại ngã tư vòng xoay Hàng Xanh.
Vụ tai nạn đã làm một người chết tại chỗ, nhiều người bị thương phải đi cấp cứu. Vụ tai nạn cũng làm hư hỏng hoàn toàn nhiều xe máy, ô tô bị hư hỏng nặng.
Đến 3 giờ sáng ngày 22 tháng 10, hiện trường vụ việc mới được xử lý xong. Qua xác minh, người phụ nữ điều khiển ô tô là Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1900.
Ngụ tại quận 12, tp Hcm. Trước khi điều khiển ô tô, Nguyễn Thị Nga có sử dụng rượu bia.